Tuy nhiên, thời gian qua, công tác này đã bộc lộ một số mặt hạn chế rất cần được khắc phục kịp thời.
Đó là những khoảng tối trong công tác luân chuyển cán bộ.
Quy định số 98 QĐ-TU của Bộ Chính trị về luân chuyển cán bộ lãnh đạo và quản lý mới ban hành.
Được nhận định là kịp thời và trúng những vấn đề rất thời sự hiện nay.
Để nói rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị gặp gỡ đồng chí Dương Ngọc Sơn, nguyên Phó Tổng Thanh tra Chính phủ.
Xin trân trọng cảm ơn đồng chí đã dành thời gian đến với chương trình hôm nay.
Từ sau Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đến nay, dư luận liên tiếp chứng kiến những hành động mạnh mẽ của Đảng.
Trong xử lý kỷ luật nhiều cán bộ cao cấp ở cả trung ương lẫn địa phương.
Qua 20 kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã lần lượt đưa ra xử lý nhiều người đứng đầu.
Thông qua công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đặc biệt làm rõ, xử lý nghiêm khắc những trường hợp cán bộ có chức, có quyền bị kỷ luật ở địa phương này.
Nhưng lại được luân chuyển lên trung ương hoặc giữ chức vụ tại các địa phương khác.
Từ giữa năm 2016, với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, nhiều dấu hiệu vi phạm của ông Trịnh Xuân Thanh.
Khi còn là tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang nhiệm kỳ 2011-2016 đã được đưa ra ánh sáng.
Một trong những sai phạm nghiêm trọng của ông này khi giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng giám đốc, Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Cùng với ban lãnh đạo tổng công ty giai đoạn 2007-2013 đã khiến đơn vị này thua lỗ gần 3.300 tỷ đồng.
Sai phạm này khiến ông Trịnh Xuân Thanh đã bị khai trừ Đảng. Vụ việc được nhìn nhận là có khuất tất trong công tác luân chuyển cán bộ.

Thì tất cả những cái đó nó đều là một cái mối quan hệ mà không thể không làm rõ đối với từng cấp, từng người, từng cơ quan lãnh đạo.
Cũng từ vụ việc của ông Trịnh Xuân Thanh, các cơ quan chức năng cũng đã phát hiện ra nhiều sai phạm trong công tác bổ nhiệm, luân chuyển, khen thưởng cán bộ của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương và Ban Cán sự Đảng Bộ Nội vụ.
Ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương đã bị cách chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương giai đoạn 2011-2016, xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương. Dư luận xã hội và nhân dân cả nước đồng tình ủng hộ quan điểm, chủ trương phòng chống tham nhũng của Đảng.
ông vũ huy hoàng nguyên bí thư ban cán sự đảng nguyên bộ trưởng bộ công thương đã bị cách chức bí thư ban cán sự đảng dư luận xã hội và nhân dân cả nước đồng tình ủng hộ quan điểm chủ trương phòng chống tham nhũng của đảng
ông vũ huy hoàng nguyên bí thư ban cán sự đảng nguyên bí thư ban cán sự đảng dư luận xã hội và nhân dân cả nước đồng tình ủng hộ quan điểm chủ trương phòng chống tham nhũng của đảng
ông vũ huy hoàng nguyên bí thư ban cán sự đảng dư luận xã hội và nhân dân cả nước đồng tình ủng hộ quan điểm của đảng